Tuy nhiên, Thủ tướng cũng cho rằng Bình Thuận chưa khai thác sử dụng hiệu quả vị trí chiến lược và tiềm năng to lớn của tỉnh để phát triển. Thủ tướng khẳng định chủ trương của Trung ương là xây dựng tỉnh Bình Thuận trở thành trung tâm năng lượng sạch của Việt Nam.
Gồm năng lượng gió, mặt trời và cả điện khí, là trung tâm du lịch quốc tế và khu vực, trung tâm chế biến sâu về titan.
Để thực hiện chủ trương này, Thủ tướng đề nghị Bình Thuận cần có một tư duy đổi mới.
Những cách làm mới để tiếp tục phát huy vốn đầu tư trong nước cũng như quốc tế.
Nâng cao chất lượng quy hoạch đi liền với đó là khởi nghiệp các doanh nghiệp tại địa phương.
Nhân dịp này, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đã trao quyết định chủ trương đầu tư cho 16 nhà đầu tư.
Ký thỏa thuận ghi nhớ đăng ký đầu tư cho 20 nhà đầu tư với tổng vốn cam kết gần 97.000 tỷ đồng.
Chiều nay tiếp tục phiên họp thứ 9, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về báo cáo của Chính phủ.
Về việc thực hành tiết kiệm chống lãng phí năm hai nghìn hai mươi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Theo báo cáo thẩm tra sơ bộ.
Của Ủy ban Tài chính ngân sách, thời gian qua, việc quản lý sử dụng ngân sách nhà nước.
Tuy đã được siết chặt nhưng còn nhiều nơi để xảy ra lãng phí, thất thoát, tiêu cực.
Năm 2016, hệ thống kho bạc nhà nước thực hiện kiểm soát hơn 750.000 tỷ đồng.
Chi thường xuyên của ngân sách nhà nước, đã phát hiện gần 30.000 khoản chi chưa chấp hành đúng thủ tục.
Chế độ quy định. Trong đó, nhiều địa phương tổ chức lễ kỷ niệm thành lập tỉnh, tái lập tỉnh.
Như tỉnh Vĩnh Phúc chi 65 tỷ đồng để mua quà tặng dịp thành lập tỉnh.
Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam yêu cầu các đơn vị bỏ ra hàng chục tỷ đồng mua kỷ niệm chương.
Năm ngày truyền thống gây lãng phí và tốn kém. Bên cạnh đó, công tác quản lý quy hoạch.
Quản lý xây dựng, quản lý đất đai khu vực nông thôn còn nhiều hạn chế, bất cập.
Theo báo cáo của Kiểm toán Nhà nước, số nợ đọng xây dựng cơ bản của chương trình.
Mục tiêu quốc gia nông thôn mới là hơn 15.000 tỷ đồng.
Thảo luận về nội dung này, đa số thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội tán thành với 10 nhiệm vụ.
Giải pháp tiết kiệm, chống lãng phí của chính phủ. Tuy nhiên, các đại biểu đề nghị cần xem xét lại.
Tính khả thi cũng như làm rõ hơn một số giải pháp. Trước đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến.
Về quyết toán ngân sách nhà nước năm 2015. Trong phiên làm việc sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đã biểu quyết thông qua nghị quyết về việc thành lập 4 phường gồm Quảng Cư.
Quảng Châu, Quảng Thọ, Quảng Vinh thuộc thị xã Sầm Sơn và thành lập thành phố Sầm Sơn thuộc tỉnh Thanh Hóa.
Sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh, nhà báo, nhà nhiếp ảnh Giản Thanh Sơn đã ra mắt sách.
Vị thế Việt Nam, cuốn sách ký sự ảnh ghi lại những khoảnh khắc trong hoạt động đối ngoại.
Của nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang. Tới dự có nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang và phu nhân.
Nhà báo Giản Thanh Sơn có may mắn được tháp tùng nguyên Chủ tịch nước.
Trương Tấn Sang tới thăm.
Gần 30 quốc gia trên thế giới, tham dự các diễn đàn đa phương và các hội nghị quốc tế.
Với niềm say mê cùng sự lao động miệt mài, nhà báo Giản Thanh Sơn đã sở hữu cho mình một bộ ảnh lớn.
Ghi lại những hình ảnh của nguyên Chủ tịch nước và các vị nguyên thủ quốc gia trên thế giới.
Ảnh của nhà báo Giản Thanh Sơn mang tới mọi người thông điệp về tình hữu nghị.
Hòa hiếu của một dân tộc khát khao yêu chuộng hòa bình.
Ở đấy, hình ảnh của Chủ tịch nước Trương Tấn Sang và các chính khách Việt Nam tỏa sáng sự tự tin và thân thiện.
Cũng qua những bức ảnh là hình ảnh một đất nước Việt Nam đang trên đà đổi mới và hội nhập cùng thế giới.
Tác giả Giản Thanh Sơn đã dành trọn tấm lòng và tình yêu cho cuốn sách Vị thế Việt Nam.
Dày 450 trang do nhà xuất bản Thông tấn ấn hành.
Cuốn sách còn được xem như một sử liệu quý giá của đối ngoại Việt Nam.
Góp phần vào thành tựu 70 năm của ngoại giao Việt Nam trong thập niên đầu của thế kỷ XXI.
Người xem và bạn bè có thể cảm nhận ở đây một ngôn ngữ rất riêng.
Ngôn ngữ bằng hình ảnh lay động đến sâu thẳm của tâm hồn.
Cuốn sách còn gửi gắm sự trân trọng với nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Một nhà lãnh đạo Việt Nam, một phong cách ngoại giao đã giành được chỗ đứng trong trái tim bè bạn. Tất cả những.

là một bó hoa tươi thắm mừng thành phố giải phóng
Là một bó hoa tươi thắm mừng thành phố giải phóng.
Đất nước thống nhất và tri ân nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Hôm nay các đồng chí lãnh đạo Đảng, chính quyền, mặt trận, đoàn thể của tỉnh Quảng Nam.
Tỉnh Quảng Ngãi cùng lãnh đạo huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam và gia tộc cụ Huỳnh.
Đã dâng hương tưởng niệm 70 năm ngày mất của chí sĩ yêu nước Huỳnh Thúc Kháng.
Tại nhà lưu niệm cụ Huỳnh Thúc Kháng thuộc xã Tiên Cảnh, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Tại buổi dâng hương, lãnh đạo huyện Tiên Phước đọc diễn văn ôn lại cuộc đời và sự nghiệp của cụ Huỳnh Thúc Kháng.
Diễn văn nhấn mạnh, người dân Tiên Phước rất đỗi tự hào về cụ Huỳnh Thúc Kháng.
Người con quê hương Quảng Nam, nhân vật tiêu biểu của phong trào yêu nước đầu thế kỷ 20.
Nhà nho yêu nước bậc đại khoa, là tấm gương sáng cho các thế hệ noi theo về truyền thống hiếu học.
Nếp sống thanh cao giản dị, không màng lợi danh suốt một đời vì nước vì dân.
Khi cuộc kháng chiến toàn quốc bùng nổ, Chủ tịch Hồ Chí Minh cử cụ làm đặc phái viên của Chính phủ đi kinh lý miền Trung.
Chuẩn bị toàn dân kháng chiến, toàn quốc kháng chiến.
Trên đường công tác, cụ Huỳnh lâm bệnh nặng và ra đi thanh thản, để lại lời chào vĩnh quyết.
Như một lời hiệu triệu kêu gọi đồng bào đoàn kết, tin tưởng vào tương lai tươi sáng của dân tộc mà cụ ấp ủ từ lâu.
Các đồng chí lãnh đạo tỉnh Quảng Nam và tỉnh Quảng Ngãi thành kính dâng nén hương.
Nguyện học tập và ghi nhớ tâm nguyện, tình cảm hoài bão phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân của cụ Huỳnh Thúc Kháng.
Thưa quý vị, nhằm góp phần giới thiệu phát huy giá trị của hai bộ phim tư liệu sưu tầm được.
Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước đã tổ chức chương trình công bố, giới thiệu phim tư liệu.
Việt Nam 30 ngày ở Sài Gòn và Hồ Chí Minh trên đất nước Lenin.
Với sự tham gia của gần 100 đại biểu là các nhà khoa học, đại diện các bảo tàng, cơ quan quản lý nhà nước về văn hóa.
Trong quá trình khảo sát tài liệu tại Viện Phim Quốc gia Pháp và Viện Lưu trữ Tài liệu Phim ảnh Quốc gia Nga.
Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước đã tiếp cận với nhiều bộ phim tư liệu quý.
Trong đó có phim tư liệu Việt Nam 30 ngày ở Sài Gòn và Hồ Chí Minh trên đất nước Lenin.
Nhận thấy giá trị và ý nghĩa lịch sử của những phim tư liệu này.
Năm 2015, Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước đã mua bản sao và bản quyền sử dụng của hai bộ phim nói trên.
Phim tư liệu Việt Nam 30 ngày ở Sài Gòn do Jean-Pierre Mocardot.
Đạo diễn, sản xuất năm 1975 với thời lượng 60 phút 44 giây.
Bộ phim miêu tả những ngày cuối cùng của chiến tranh Việt Nam.
Say độc lập. Sự sụp đổ này là sự sỉ nhục đối với nước Mỹ.
Là niềm vui của người thắng cuộc.
Niềm hạnh phúc bình dị của những người không bao giờ nghi ngờ vào kết quả của cuộc chiến.
Và niềm tin đó giờ đây đã được khẳng định. Un geste symbolise la victoire. On démolit le fameux monument aux morts de la place Lê Lợi qui montre.
Phim tư liệu Hồ Chí Minh trên đất nước Lenin.
Do xưởng phim thời sự tài liệu Trung ương Nga sản xuất năm 1976 với thời lượng 30 phút 20 giây.
Đón chào Chủ tịch đầu tiên của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, đồng chí Hồ Chí Minh. Bộ phim nói về các hoạt động của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong quá trình thành lập nhà nước xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Những thước phim tư liệu này sẽ góp phần giúp đông đảo công chúng.
Đặc biệt là thế hệ trẻ hiểu hơn về quá trình tìm đường cứu nước của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Mối quan hệ gắn bó sâu sắc giữa Việt Nam, Liên bang Nga và những năm tháng đấu tranh hào hùng chống Mỹ cứu nước của dân tộc.
Tiếp nối chương trình, khai mạc Hội chợ Thương mại Quốc tế Việt Nam.

Liên quan đến việc bổ nhiệm bất hợp lý tại Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Thái Nguyên được dư luận quan tâm thời gian gần đây.
Sau hai lần Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chỉ đạo xử lý, ngày hôm nay Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Nguyên cùng các ban ngành đoàn thể có liên quan đã tổ chức họp báo công bố chính thức về vấn đề này.
Theo kết luận của thanh tra tỉnh Thái Nguyên, việc bổ nhiệm 23 cán bộ ở Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn là nhiều hơn chứ không phải là thừa.
Chỉ riêng 4 trường hợp cấp phó thuộc Chi cục Kiểm lâm là vượt quá mức quy định của đề án bố trí việc làm của sở năm 2014.
Liên quan đến vấn đề xử lý kiểm điểm các vị trí cấp phó bổ nhiệm chưa đúng quy định, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tiến hành xác định.
Bốn đồng chí vượt so với quy định, căn cứ vào yêu cầu công việc, vị trí chức năng, năng lực sở trường để có sự bố trí sắp xếp lại.
Bốn người đã được sắp xếp vào vị trí mới, phù hợp với quy định của tỉnh.
Số lượng cấp phó chưa hợp lý đã tiến hành sắp xếp và bố trí 17 trường hợp này vào vị trí mới.
Bên cạnh đó, Sở bước đầu xác định việc tổ chức kiểm điểm đối với các tập thể cá nhân để làm rõ trách nhiệm và xử lý theo quy định.
Tính thời điểm hiện tại, chưa có trường hợp nào bị thôi chức vụ, kiểm điểm mà vẫn trong quá trình kiểm tra, xem xét.
Tiếp tục thông tin về vụ tàng trữ khối lượng lớn lâm sản trái phép trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
Lực lượng kiểm lâm tỉnh Hà Giang đã phối hợp với các phòng chức năng.
Công an tỉnh và công an huyện Vị Xuyên mật phục xác minh trong một thời gian dài.
Ngày 18 tháng 4, lực lượng chức năng đã tiến hành khám nơi cất giữ tang vật, phương tiện vi phạm hành chính.
Của gia đình ông Vũ Mạnh Hoạch, trú tại tổ 5, thị trấn Nông Trường Việt Lâm, huyện Vị Xuyên.
Theo đó, tổ công tác gồm đội kiểm lâm cơ động và phòng cháy chữa cháy rừng số 1 thuộc Chi cục Kiểm lâm tỉnh Hà Giang.
Đã phối hợp với hạt kiểm lâm Vị Xuyên, phòng cảnh sát kinh tế và phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Hà Giang.
Tiến hành kiểm tra xưởng chế biến gỗ của gia đình ông Vũ Mạnh Hoạch.
Qua quá trình kiểm đếm, số lượng gỗ mà chủ cơ sở cất giữ là 1.174 đơn vị gỗ nghiến.
Thuộc nhóm 2A là nhóm gỗ tự nhiên quý hiếm cấm khai thác, dạng tròn, cắt khúc và không có dấu búa kiểm lâm.
Với khối lượng quy đổi là 13,69 mét khối cùng với 13 thanh gỗ nghiến dạng hộp với khối lượng 0,76 mét khối, tổng khối lượng gỗ là 14,4 mét khối.

thuộc nhóm hai a là nhóm gỗ nghiến tổng khối lượng gỗ nghiến tổng khối lượng gỗ nghiến tổng khối lượng gỗ nghiến tổng khối lượng gỗ nghiến tổng khối lượng gỗ nghiến
Nguồn gốc xuất xứ. Tuy nhiên, qua kiểm tra, lực lượng chức năng xét thấy số giấy tờ này chưa đủ căn cứ xác định nguồn gốc rõ ràng của số gỗ nghiến nói trên.
Nên đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ số gỗ nghiến được phát hiện và giấy tờ có liên quan để xác minh làm rõ.
Nếu phát hiện sai phạm về số giấy tờ này sẽ xử lý với hình thức tăng nặng.
Đáng nói là trong suốt thời gian khám xét, ông Vũ Mạnh Hoạch đã không chịu hợp tác với lực lượng chức năng.
Khiến cho quá trình xử lý vụ việc bị kéo dài trong nhiều tiếng đồng hồ, gây khó khăn cho lực lượng chức năng cũng như gây bức xúc trong dư luận.
Hôm nay, Hội chợ Thương mại Quốc tế Việt Nam lần thứ 27, Việt Nam Expo 2017 đã được khai mạc tại Hà Nội.
Có sự tham gia của 500 doanh nghiệp với gần 600 gian hàng đến từ 16 tỉnh, thành phố của Việt Nam và 23 quốc gia cùng vùng lãnh thổ.
Hội trợ thương mại quốc tế Việt Nam, Vietnam.
2017 được kỳ vọng sẽ mang lại nhiều giá trị kinh tế cũng như đem đến những cơ hội thiết thực giúp doanh nghiệp Việt Nam tăng cường xuất khẩu và phát triển thị trường nội địa, góp phần thực hiện cam kết của chính phủ về hội nhập kinh tế quốc tế.
Việt Nam Expo 2017 cũng là một trong những sự kiện trong chuỗi chiến dịch tổng lực về xúc tiến thương mại và đầu tư của Việt Nam trong thế kỷ 21.
Đồng thời cũng là hoạt động xúc tiến thương mại có ý nghĩa quan trọng của ngành công thương Việt Nam, góp phần vào chuỗi các chương trình hợp tác, xúc tiến thương mại, xuất nhập khẩu và đầu tư của Việt Nam.
Hội chợ sẽ diễn ra từ ngày 19 đến ngày 22 tháng 4 năm 2017 tại Trung tâm Triển lãm Quốc tế Hà Nội.
Theo đại diện bến xe miền Đông, trong dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, bến xe sẽ phục vụ khoảng 164.000 lượt khách.
Trong đó ngày cao điểm có đến 40.000 đến 48.000 khách trên một ngày, tăng hơn 3% so với dịp lễ năm trước.
Để thu hút thêm xe vào chở khách bù đắp lỗ chiều xe chạy rỗng từ các tỉnh về thành phố ít khách.
Các đơn vị vận tải thống nhất điều chỉnh tăng 30 40% giá vé so với ngày thường.
Cụ thể các tuyến từ thành phố Hồ Chí Minh đi tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Phước, Đồng Nai phụ thu không quá 30.
Các tuyến thuộc khu vực Tây Nguyên, Ninh Thuận, Bình Thuận đến Quảng Ngãi đề nghị phụ thu không quá 40.
Còn ở bến xe miền Tây thì bà con về thăm quê nhà ở các tỉnh miền Tây cũng sẽ tăng lên 56.000 đến 58.000 khách một ngày.
Chủ yếu từ thành phố Hồ Chí Minh đi các tỉnh Tiền Giang, Bến Tre, Cần Thơ, An Giang, Kiên Giang.
Do đó, bến xe đã đề nghị các đơn vị vận tải điều chỉnh tăng giá vé không quá 20% so với ngày thường.
Đồng thời yêu cầu các nhà xe không được để khách chờ đợi lâu và ủn ứ trong nhà ga.
Không được trở quá số người quy định và bán quá giá cước niêm yết.
Xã Nhân Châu, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Được công nhận là xã đảo đã gần 2 năm nay, nhưng đến nay cán bộ và nhân dân trên đảo vẫn chưa nhận được chế độ theo quy định.
Xã Nhân Châu là xã đảo còn gặp nhiều khó khăn, càng khó khăn khi không nhận được chế độ của đảo.
Vì vậy cán bộ và người dân nơi đây mong muốn sớm được hưởng các chế độ chính sách xã đảo để họ yên tâm công tác, ổn định đời sống.
Cách thành phố Quy Nhơn khoảng 24 km về phía đông nam. Tháng 8 năm 2000.
Nhân dân và chính quyền xã hân hoan vui mừng đón nhận quyết định công nhận Nhơn Châu.
Là xã đảo, nhưng đã gần 2 năm trôi qua, cán bộ và nhân dân nơi đây vẫn chưa được hưởng các chế độ chính sách ưu đãi dành cho xã đảo.
Cái mức sống ở trên xã đảo thì xã đảo là một cái vùng đặc biệt là rất là khó khăn. Tuy nhiên là trước kia là giáo viên của các giáo viên là được nhận theo cái chế độ là 7 ngang 116 và theo cái thông tư mà 131 thì bây giờ là giáo viên là không, xã đảo Nhơn Châu là không được nằm trong cái diện khó khăn, cho nên giáo viên của tụi em rất là gặp khó khăn. Không chỉ cô Phụng, đời sống của các thầy cô giáo khác trong trường cũng đang rất khó khăn, thiếu thốn.
Do phải vận chuyển từ đất liền ra nên giá cả các loại đồ dùng sinh hoạt trên đảo rất cao.
Trong khi ngoài lương ra thì các thầy cô giáo ở đây chưa có khoản phụ cấp nào.
Có cái quyết định số 131 là cắt cái Nhơn Châu nó không còn nằm trong cái chương trình là.
Ngang ven biển hải đảo nữa. Thành thử là ít hay nhiều nó cũng tác động vào vấn đề tư tưởng của cán bộ.
Của chiến sĩ rồi của những người đang công tác trên đảo.
Vì hiện nay là chúng tôi chưa hưởng được một cái chế độ nào của Đảng.
Nhưng mà trong lúc là cái quyết định 131 là đã cắt toàn bộ cái chế độ hết rồi.
Cái này là cái mà chúng tôi cũng đang mong muốn rằng là các bộ ngành trung ương cần phải quan tâm.
Thực hiện cái cơ chế chính sách đối với một cái xã đảo để mà chúng tôi hưởng được.
Cái sự là coi như được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước hỗ trợ vào vấn đề xây dựng.
Cơ sở hạ tầng cũng như là các cái chế độ chính sách đối với cán bộ, với nhân dân của xã đảo.
Cán bộ và người dân nơi đây mong muốn các bộ ngành trung ương và tỉnh Bình Định.
Sớm giải quyết về thủ tục cho Nhơn Châu được hưởng các chế độ chính sách xã đảo.
Để họ yên tâm công tác, ổn định đời sống, có thêm động lực xây dựng đảo, góp phần bảo vệ chủ quyền đất nước.
Thưa quý vị, theo quy chế của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thí sinh được đăng ký xét tuyển đại học cùng đăng ký dự thi Trung học phổ thông quốc gia.
Từ ngày 1 tháng 4 đến hết ngày 20 tháng 4.
Như vậy là cho đến ngày hôm nay, thí sinh chỉ còn một ngày nữa để hoàn tất các thủ tục.
Sau đó thí sinh không được thay đổi các thông tin về bài thi hay là môn thi đã đăng ký.
Đến thời điểm này, nhiều trường trung học phổ thông tại Hà Nội.
Đã hoàn tất khâu đăng ký thi Trung học phổ thông quốc gia 2015.
Và đang trong giai đoạn kiểm dò sai sót, đồng thời.
Bổ sung thêm nguyện vọng nếu có cho thí sinh.
Trường Trung học phổ thông Hồng Thái năm nay có một điểm khác biệt hẳn so với năm trước.
Đó là toàn trường có 445 em học sinh lớp 12.
Thì hơn 300 em đăng ký tổ hợp bài thi khoa học xã hội, chiếm 2/3 tổng số.
Trong khi năm ngoái, cả trường không có em nào đăng ký thi môn sử.
Còn môn địa thì chỉ vài em đăng ký.
Đa số các em sẽ lựa chọn sang cái khoa học xã hội thì vì cái cơ hội.
Để dính, tức là bị cái điểm liệt ở cái bài thi thành phần ở môn khoa học xã hội.
Là theo các em là nó sẽ ít hơn so với cái bài thi của khoa học tự nhiên.
Nên các em phải lựa chọn sang bên đó.
Đấy là một cái xu thế mà đi hỏi tìm hiểu về học sinh thì đây là một cái xu thế chủ yếu.
Tổ hợp khoa học xã hội là những môn khá gần gũi với đời sống.
Ví dụ như môn sử, môn địa, môn giáo dục công dân.
Và khi các thầy cô dạy thì những cái điều đấy.
Có thể là những cái điều mà các cháu gặp nhiều ở trong.
Cho nên là các con có thể dễ trả lời hơn.
Cũng theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo thì tính đến ngày hôm nay.
Số lượng thí sinh cả nước chọn bài thi khoa học xã hội đã nhiều hơn bài thi khoa học tự nhiên.
Trong đó, về lựa chọn môn thi tổ hợp, lịch sử hiện đang là môn được thí sinh lựa chọn nhiều nhất.
Với 350.236 lượt đăng ký.
Điều này cho thấy sự đảo chiều đáng kể trong xu hướng lựa chọn môn thi.
Của thí sinh năm nay so với những năm trước.
Học tự nhiên thì em được nghỉ 1-2 ngày.
Nhưng mà giờ học xã hội thì những ngày nghỉ thì em phải học.
Em thấy ba môn tự nhiên đối với em là rất là khó.
Môn xã hội này sẽ tránh cho em giúp tránh được các điểm liệt.
Với tự nhiên thì có thể là kiến thức của các bạn rất là khó.
Rất là khó và nhiều mảng kiến thức.
Và xã hội thì nó, kiến thức thì nó sẽ gắn liền với đời sống xã hội.
Nên là đối với em thì có thể là nó sẽ dễ hơn ạ.
Tại trường Trung học phổ thông Phạm Hùng Thái.
Đa phần thí sinh đăng ký xét tuyển khoảng 3 đến 5 nguyện vọng vào đại học.
Một số ít em đăng ký 7 đến 8 nguyện vọng.
Dù nhiều nguyện vọng nhưng đa phần cũng chỉ chọn tập trung ở 2 đến 3 trường.
Với những học sinh đăng ký dự thi cả hai bài thi tổ hợp.
Các thầy cô đều dặn dò rất cẩn thận.
Trong đó, quán triệt học sinh không được bỏ bài thi tổ hợp đã đăng ký.
Và không được bỏ bất.
Cứ môn thi nào trong bài thi tổ hợp.
Vừa qua, Đoàn Thanh niên Trung tâm Truyền hình Nhân dân, Báo Nhân dân.
Phối hợp với Đài Phát thanh và Truyền hình Bắc Cạn.
Ủy ban nhân dân huyện Bắc Nẵm đã khánh thành cầu Bản Lùng Muồng, xã Sơn La.
Sau hơn một tháng thi công, cầu Lùng Muồng đã hoàn thành phục vụ việc đi lại.
Cho hơn 100 hộ dân, chủ yếu là đồng bào dân tộc Dao và Mông trên địa bàn xã Xuân La.
Đây là công trình do Trung tâm Truyền hình Nhân dân và người dân xã Xuân La.
Phối hợp thực hiện, người dân đóng góp về giải phóng mặt bằng và thi công.
Đoàn thanh niên truyền hình nhân dân đóng góp về nguyên vật liệu và tư vấn giám sát.
Ước tính cây cầu này có tổng mức đầu tư khoảng 60 triệu đồng.
Ngoài việc khánh thành cầu Lủng Muồng, Đoàn Thanh niên Truyền hình Nhân dân.
Cũng đã trao hơn 200 suất quà cho học sinh các phân trường vùng cao.
Các gia đình chính sách và hộ nghèo của xã Xuân La, huyện Bắc Nẵm, Bắc Kạn.
Và xã Quý Quân, huyện Hà Quảng, Cao Bằng.
đây là một trong những hoạt động tình nguyện trong năm hai nghìn mười bảy
Của Đoàn Thanh niên Trung tâm Truyền hình Nhân dân. Trong phần tin quốc tế, Tổng thống Mỹ cải tổ chương trình visa H-1B cho lao động nước ngoài. Tỷ lệ ủng hộ cuộc chiến chống ma túy ở Philippines giảm. Liên quan đến chính sách lao động tại Mỹ.
Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa ký một sắc lệnh mang tên.
Mua hàng Mỹ và thuê người lao động Mỹ.
Nhằm xem xét lại chương trình cấp visa H1B.
Cho những người nước ngoài được coi là lao động lành nghề.
Đây được coi là động thái giúp ông Trump thực hiện lời hứa.
Đưa việc làm lại cho người dân Mỹ, đặt quyền lợi của nước Mỹ lên trên hết.
Mà ông đã đưa ra trong chiến dịch tranh cử tổng thống hồi năm ngoái.
Tổng thống Mỹ Donald Trump ký sắc lệnh hành pháp.
Nhằm xem xét lại chương trình cấp visa H-1B.
Khi đang tới thăm trụ sở của một hãng sản xuất công cụ tại bang Wisconsin.
H1B là chương trình cấp visa cho người nước ngoài.
Có tay nghề cao còn hiếm tại Mỹ, thường là trong lĩnh vực khoa học công nghệ.
Tuy nhiên, chính quyền Tổng thống Trump lo ngại.
Chương trình này tạo lỗ hổng cho các công ty Mỹ.
Thuê người nước ngoài với mức lương thấp hơn người Mỹ.
Để làm những việc tương tự như người bản địa.
Khiến cơ hội việc làm của dân Mỹ thấp đi.
Với việc ký sắc lệnh này, chúng ta đang gửi đi một thông điệp tới thế giới.
đó là chúng ta sẽ bảo vệ chúng ta
Vệ công nhân Mỹ, bảo vệ việc làm.
Và cuối cùng là đặt nước Mỹ lên trên hết.
Theo cơ quan di trú và nhập tịch Mỹ, theo chương trình H-1B.
Mỗi năm, chính phủ Mỹ cấp khoảng 65.000 visa cho lao động tay nghề cao nước ngoài.
Và 20.000 thị thực khác cho sinh viên nước ngoài đi làm sau tốt nghiệp.
Cũng theo cơ quan này, số đơn cấp thị thực H-1B năm 2017.
Đã giảm khoảng 37 đơn so với năm 2016.
Cũng trong ngày hôm nay, chỉ huy lực lượng lính thủy đánh.

Những binh sĩ thuộc lực lượng này được triển khai tới thành phố Darwin.
Miền Bắc Australia thể hiện cam kết của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Về chiến lược xoay trục an ninh sang châu Á của chính quyền tiền nhiệm.
Trong bối cảnh căng thẳng gia tăng trong khu vực.
Khoảng 1.250 binh sĩ lính thủy đánh bộ Mỹ đã tới thành phố Darwin bằng máy bay.
Để tham gia cuộc tập trận chung với Australia trong khuôn khổ chương trình kéo dài 25 năm.
Được Tổng thống tiền nhiệm Barack Obama khởi động năm 2011 như một phần trong chính sách.
tổng thống tiền nhiệm barack obama khởi động năm hai nghìn hai mươi
quân đội nước này đang tiến hành một cuộc cải tổ tám mươi bốn đơn vị quân sự mới
Tham gia lớn nhất về số lượng máy bay Mỹ tới Australia trong thời bình. Cụ thể, có 13 máy bay được triển khai tới Australia đợt này, tầm bay của lực lượng được mở rộng lên hơn 1.500 km. Trong khi đó, tại Trung Quốc, quân đội nước này đang tiến hành một cuộc cải tổ 84 đơn vị quân sự mới nhằm tăng cường sức mạnh lực lượng vũ trang của đất nước.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã đưa ra tuyên bố trên.
Trong cuộc gặp các quan chức quân đội cao cấp ở Bắc Kinh.
Ông Tập Cận Bình yêu cầu các đơn vị quân đội chủ động cải cách và đổi mới.
Để tăng cường khoa học và công nghệ quân sự.
Chú trọng đào tạo và thúc đẩy tiến trình nâng cấp để quân đội hoạt động hiệu quả hơn.
Chủ tịch Trung Quốc nhấn mạnh cần bảo đảm định hướng chính trị trong hoạt động quân sự.
Và yêu cầu quân đội Trung Quốc tuyệt đối tuân thủ kỷ luật chính trị.
Liên quan đến cuộc chiến chống ma túy tại Philippines.
Theo kết quả thăm dò mới được công bố.
Tỷ lệ ủng hộ người dân Philippines đối với cuộc chiến chống ma túy.
Của Tổng thống Rodrigo Duterte đã giảm trong quý một năm nay.
Theo kết quả thăm dò công bố ngày hôm nay của trạm thời tiết xã hội Philippines, 78%
bảy mươi tám trong số một hai trăm linh quân đội
Người được hỏi khẳng định họ ủng hộ chiến dịch trấn áp hoạt động buôn bán ma túy.
Của chính phủ Philippines, thấp hơn mức 85% trong cuộc thăm dò tương tự.
Được tiến hành vào tháng 12 năm ngoái.
Số người phản đối chiến dịch này đã tăng từ 8% lên 12%.
Với hàng nghìn đối tượng bị tiêu diệt trong thời gian triển khai chiến dịch, 92.
Số người được hỏi tin rằng điều quan trọng là nhà chức trách.
Cần bắt sống được nghi phạm thay vì tiêu diệt.
Phản ứng trước kết quả thăm dò, phát ngôn viên của Tổng thống Philippines cho rằng.
Điều này cho thấy sự kiên định của người dân khi đánh giá.
Những nỗ lực của chính phủ trong cuộc chiến chống ma túy.
Theo thống kê, cảnh sát Philippines đã tiêu diệt gần 9.000 đối tượng.
Trong chiến dịch chống ma túy kể từ khi Tổng thống Duterte lên nắm quyền.
Vào tháng 6 năm 2000.
Nhật Bản giới hạn số giờ làm thêm để ngăn chặn nguy cơ tự tử.
Hay Facebook nghiên cứu nâng cao tính chân thực về chỉnh sửa ảnh.
Trên điện thoại thông minh là những thông tin đáng chú ý ngay sau đây.
Giờ mỗi tháng là thời gian làm thêm tối đa được phép.
Theo dự luật mới của Nhật Bản nhằm giảm nhẹ tình trạng người lao động.
Suy kiệt thể lực sẽ rơi vào trạng thái trầm uất, dẫn tới hành động tiêu cực như tự tử.
Đồng thời các doanh nghiệp vi phạm cũng bị ấn định mức phạt cụ thể.
Đây là lần đầu tiên Nhật Bản đưa hai vấn đề trên vào luật.
Dự kiến dự luật này sẽ được đưa lên Quốc hội trong năm nay.
Tuy nhiên, dư luận Nhật Bản ngay lập tức phản đối văn kiện này.
Với lý do mức trần số giờ làm thêm này vẫn quá cao.
Tử vong và tự tử do làm việc quá sức đã trở thành một thực trạng nhức nhối tại Nhật Bản.
Năm 2016, dư luận Nhật Bản dậy sóng khi các cơ quan chức năng xác nhận.
Nguyên nhân tự sát của một cô gái 24 tuổi ở nước này là do làm việc quá nhiều.
Tại hội thảo thường niên diễn ra tại thung lũng Silicon.
Giám đốc điều hành Facebook Mark Zuckerberg cho biết.
Camera của điện thoại thông minh là nền tảng ban đầu.
Và hứa hẹn đối với các tính năng tăng độ chân thực của các ứng dụng chỉnh sửa ảnh.
Để đưa lên mạng xã hội.
Theo đó, một loạt thiết bị có thể dễ dàng thực hiện các vai trò ảo của mình.
Như bảng game hoặc màn hình TV.
Với việc người dùng có thể dễ dàng chơi hoặc xem mà không cần các phiên bản vật chất.
Cách mà các loại cây cối, động vật hay mặt nạ số.
Có thể được đưa vào các màn hình thực.
Và được xem qua camera của điện thoại thông minh.
Giống như trò Pokemon Go.
Cho phép người chơi bắt các thực thể chuyển động ở quanh mình.
Mặc dù các công cụ tăng tính chân thực mà Facebook công bố rất ấn tượng.
Nhưng có lẽ cần nhiều thời gian hơn nữa.
Trước khi công nghệ này đến được với những người sử dụng đam mê công nghệ. Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được.